Thưa quý vị, nằm sâu trong khối không khí lạnh với trường gió đông bắc khô thổi đều đặn.
Vì thế nền nhiệt đêm nay ở tất cả các tỉnh vùng núi và Trung du Bắc Bộ tiếp tục giảm thấp.
Chỉ giao động trong khoảng từ 13 cho đến 15 độ, khu vực núi cao nhiệt độ thấp dưới 10 độ.
Sang ngày mai, cả miền Bắc vẫn duy trì trạng thái nhiều mây, nhưng đến chiều mây mỏng dần và trời hửng nắng.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ sẽ giao động trong khoảng từ 21 cho đến 23 độ.
Trời bớt rét hơn so với ngày hôm nay.
Không khí lạnh tăng cường xuống khiến cho tương tác giữa gió đông bắc và sườn đón gió của dãy Trường Sơn gia tăng hơn.
Vì thế trong đêm nay và ngày mai, một dọc các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Phú Yên tiếp tục có mưa nhiều nơi.
Trong đó các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Quảng Ngãi vẫn là những vùng hội tụ gió mạnh.
Vì thế ở đây có mưa vừa, có nơi mưa to, với lượng mưa phổ biến là từ 20 cho đến 50 mm, cục bộ có nơi cao hơn.
Vì vậy, nguy cơ xảy ra sạt lở đất ở vùng núi tại các tỉnh.
Từ Thừa Thiên Huế trở vào đến Khánh Hòa vẫn còn duy trì.
Nền nhiệt ngày ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế vẫn thấp.
Giao động trong khoảng từ 20 cho đến 23 độ, trời rét cả ngày.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Định, nhiệt độ nhỉnh hơn, giao động trong khoảng từ 24 cho đến 27 độ.
Còn với các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 27 cho đến 29 độ.
Không còn tác động của nhiễu động gió đông, những cơn mưa ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ cũng giảm dần.
Sang ngày mai.
Cả hai khu vực này gần như không có mưa, trời nắng nhưng nắng không mạnh.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên duy trì trong khoảng từ 27 cho đến 29 độ.
Còn ở các tỉnh thành Nam Bộ, nhiệt độ cũng không cao, từ 30 cho đến 32 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường ở vịnh Bắc Bộ.
Từ ngày mai, gió đông bắc sẽ mạnh dần lên mức cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét.
Khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc mạnh cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Khu vực giữa Biển Đông, vùng biển từ Quảng Trị đến Cà Mau, gió Đông Bắc mạnh cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Cường độ gió đông bắc cũng mạnh dần lên mức cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2,50 m đến 3,50 m và biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.